Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Ngày hôm qua, ngày 16 tháng 3, đội 1 Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu NMG, địa chỉ 137A.
Đường Thành Công, phường Tân Thành, quận Tân Phú.
Vừa phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục thùng cát tông.
Bên trong có chứa nhiều hàng hóa gồm thực phẩm chức năng.
Thực phẩm, phụ tùng xe gắn máy cũ và mỹ phẩm các loại.
Tất cả các mặt hàng này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa 4 tỷ 690 triệu đồng.
Qua làm việc được biết, công ty này có chức năng giao nhận hàng.
Rồi phân phối đi các địa chỉ theo yêu cầu.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản đối với những hàng hóa vi phạm.
Để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Ngay khi được mở cửa đến sau 21 giờ, các nhà hàng, cơ sở ăn uống dịch vụ đã nhộn nhịp trở lại.
Đây chính là thông tin tích cực đối với các cơ sở kinh doanh.
Để việc làm ăn buôn bán được khởi sắc, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại phố Tạ Hiện.
Một trong những con phố sầm uất, đông vui và nhộn nhịp nhất thủ đô.
Với những dịch vụ ăn chơi, ăn uống đa dạng vào ban đêm.
Đã rất lâu rồi tôi mới cảm thấy được cái không khí nhộn nhịp sau 21 giờ như thế này.
Và để được biết cảm nhận của người dân như thế nào thì mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Giờ tại phố Tạ Hiện, các cửa hàng đông nghịt khách, đặc biệt là các bạn trẻ.
Không khí tại đây vô cùng nhộn nhịp.
Nhận được thông tin mở cửa sau 21 giờ, bà Lê Thị Lợi vô cùng phấn khởi.
Chuẩn bị nhiều hàng hơn để đón khách.
Bởi đã 15 tháng nay.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, công việc kinh doanh ăn uống của gia đình bà rất ảm đạm.
Sau khi nhà nước mà cho mở qua 9 giờ là mở trở lại về bình thường ấy.
Thì tất cả các cửa hàng kinh doanh của chúng tôi rất là tốt.
Và rất là du khách đến rất là thoải mái.
Đấy, rất là tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh như này là rất là tốt.
Trước đây đến 9 giờ thì rất là vắng mà khách sẽ kiểu rất là đi về.
Thì có biện pháp là cứ 5K thôi, là khử khuẩn rồi cách giãn cách các thứ.
Nói chung là cứ thực hiện đúng 5K của nhà nước.
Đã rất lâu rồi hình ảnh những con phố đông đúc về đêm mới quay trở lại trên các tuyến phố Hà Nội.
Trước đó, tất cả các cơ sở kinh doanh đều thực hiện quy định ngừng hoạt động sau 21 giờ.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân đến ăn uống trong tâm thế thoải mái, hào hứng, giải tỏa áp lực.
Không cần lo lắng tới giờ đóng cửa để ra về.
Sau thông báo mở cửa ngày hôm qua thì đúng không khí ăn nhậu này.
Rồi kinh doanh các ngành hàng rất là sôi nổi, mọi người rất là tươi vui.
Chờ đón ngày như này, mong là cứ duy trì được như này để khách du lịch này, để anh em ra đây được có không gian ngồi ăn nhậu. Em cảm thấy rất là vui ạ, vì chị em lại được gặp lại nhau sau một đợt Covid dài ạ. Em rất mong là được trở lại bình thường, hoạt động lại tất cả các hoạt động bình thường ạ. Thông tin các cửa hàng ăn uống dịch vụ được mở cửa sau 21 giờ.
Được tất cả mọi người mong đợi để cuộc sống trở lại bình thường.
Đây chính là tín hiệu kinh tế vui mừng, tạo thêm công ăn việc làm cho rất nhiều người lao động.
Tuy nhiên, dù trong điều kiện nào, tất cả mọi người đều cần đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín.
Để giữ vững thành quả chống dịch, bởi nới lỏng nhưng không lơi lỏng.
Mở đầu thông tin về việc bắt giữ một vụ vận chuyển mua bán ma túy số lượng lớn.
Của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đó là vào chiều ngày 16 tháng 3 thì tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực cây xăng dầu quân đội thuộc đường Nguyễn Thái Học, phường Chi Lăng.
Phát hiện người đàn ông ngồi trên xe ô.
Ô tô cất giấu trong túi áo một túi ni lông chứa 199 viên nén màu hồng và màu xanh.
Đối tượng Phạm Đình Quỳnh trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn khai nhận.
Mua số ma túy trên để về bán lẻ kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, tổ công tác phát hiện 5 viên ma túy.
Một thanh kiếm cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Mạnh Tuấn.
Ở phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Công an thành phố phát hiện 21 túi ni lông chứa gần 3.200 viên nén.
8 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp, thu giữ 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Tuấn là đối tượng hoạt động ma túy chuyên nghiệp, lấy nguồn hàng ở nhiều địa phương.
Về bán cho những con nghiện trên địa bàn thành phố để kiếm lời.
Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy, tuyên phạt 4 bị cáo.
Cùng chú tại huyện Phù Mỹ của tỉnh Bình Định tổng cộng 68 năm tù.
Trong đó thì bị cáo Nguyễn Văn Cần với mức án cao nhất là 20 năm tù.
Ba bị cáo còn lại là Phan Nguyễn Nhật Huy, Đoàn Thế Nhân và Mai Xuân Lâm.
Lĩnh các mức án từ 15 đến 17 năm tù.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 2 đến tháng 4 năm 2000.
Cần bàn bạc với Huy, Lâm và Nhân mua ma túy về cùng nhau phân chia và bán lại kiếm lời.
Sau khi thống nhất, Nguyễn Văn Cần đã vào thành phố Hồ Chí Minh mua ba.
trăm tám mươi.
Viên thuốc lắc khối lượng hơn 145 gram, 10 khay ketamin và 16 gói ma túy xoài.
Với số tiền gần 70 triệu đồng.
Sau khi mua xong, Cần đem về đưa cho Huy, Lâm, Nhân cất giấu và phân ra bán lại.
Cho người khác để kiếm lời.
Cũng tại Bình Định, trong thời gian gần đây thì tình trạng thanh niên tụ tập sử dụng.
Trái phép chất ma túy tại các quán karaoke diễn ra khá phức tạp.
Nhiều vụ việc đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý.
Từ đây thì cũng cho thấy.
Địa điểm sử dụng ma túy để bay lắc đã thay đổi từ nhà riêng, gia đình.
Chuyển sang các cơ sở giải trí.
Đầu tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với công an huyện Tuy Phước tiến hành kiểm tra quán karaoke tại huyện Tuy Phước.
Phát hiện 12 thanh niên, trong đó có hai nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1 gram ma túy đá.
Cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Những vụ việc thanh niên tụ tập tại quán karaoke để sử dụng ma túy bị phát hiện.
Như thế này còn xuất hiện khá nhiều ở vùng thôn quê.
Trong thời gian vừa qua thì các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy lợi dụng một số cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện, nhất là karaoke để tiến hành sử dụng trái phép chất ma túy thì diễn ra khá phổ biến.
Trong đấy thì chúng tôi trong năm vừa qua chúng tôi phát hiện rất là nhiều vụ là đối tượng là tụ tập đông người.
Nếu như trước đây, người sử dụng ma túy thường lén lút đến nơi vắng người.
Xa khu dân cư để trốn tránh cơ quan chức năng thì nay đã khác.
Chúng thường chọn quán karaoke để làm nơi tụ tập bay lắc.
Nhóm thanh niên này gồm 9 nữ, 26 nam bị phát hiện bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke vào đầu năm 2022. Qua test nhanh, có đến 28 người dương tính với ma túy.
Cô gái trẻ này thừa nhận đã quen với việc rủ nhau góp tiền mua ma túy.
Mang vào phòng karaoke để sử dụng và xem đó là một trào lưu mới. Hôm đó bạn tôi rủ tôi qua 367 cho, xong rồi mọi người trong phòng nói tôi là mua, bỏ tiền túi đi mua trước, xong rồi có gì trả lại sau. Tôi lấy tiền của tôi xuống ở trước quán gặp người bán đó, xong rồi tôi.
hôm đó bạn tôi rủ tôi qua bên sau bảy chào mọi người trong phòng nói tôi là tiền túi đi mua trước
xong rồi có gì chạy lại sau tôi lấy tiền của tôi xuống ở trước quán